Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã trao vật tư y tế chống dịch COVID-19 của Chính phủ và nhân dân Việt Nam, gửi tặng Chính phủ và nhân dân các nước Nga, Nhật Bản và Hoa Kỳ.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam hỗ trợ chính phủ nhân dân Nhật Bản với tổng trị giá 100.000 đô la Mỹ, bao gồm khẩu trang và các vật tư y tế sản xuất tại Việt Nam.
Việt Nam cũng hỗ trợ chính phủ nhân dân Hoa Kỳ 200.000 khẩu trang vải kháng khuẩn sản xuất tại Việt Nam để phòng chống dịch bệnh covid.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng gửi tặng 50.000 khẩu trang y tế cho Văn phòng Nội các Nhật Bản và 50.000 khẩu trang y tế cho Văn phòng Nhà Trắng.
Ngoài ra, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cũng thừa ủy quyền của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trao quà gồm 50.000 khẩu trang vải kháng khuẩn sản xuất tại Việt Nam gửi tặng Văn phòng Chính phủ Liên bang Nga.
ngoài ra chủ nhiệm văn phòng chính phủ mai tiến dũng cũng thừa ủy quyền của thủ tướng nguyễn xuân phúc trao quà gồm năm mươi khẩu trang y tế cho văn phòng chính phủ mai tiến dũng